Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, từ nay đến ngày 14 tháng 12 năm 2000.
Là đợt cao điểm tổng kiểm soát, xử lý vi phạm và tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kéo giảm tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong đợt cao điểm này, Cảnh sát giao thông tp Hcm tập trung huy động tối đa lực lượng để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các lỗi vi phạm, nhất là đối với các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông, ung tắc giao thông.
Thời gian tiến hành tổng kiểm soát từ 19 h đến 2 h sáng hôm sau đối với tất cả các xe tham gia giao thông.
Trong đó tập trung kiểm tra xe máy, xe tải, xe khách, xe container, xử lý nghiêm các lỗi vi phạm như.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, vận chuyển chất cháy nổ, hàng nguy hiểm.
Chở hàng quá tải, quá khổ, lưu thông không đúng phần đường, làn đường, dừng đổ không đúng quy định.